Nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 7, Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan.
Đã có cuộc trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, trong đó nhấn mạnh chuyến thăm lần này được kỳ vọng là bước khởi đầu.
Để mở ra trang mới trong quan hệ giữa hai nước.
Cùng với đó, ông Nikol Pashinyan cũng chia sẻ về sự ấn tượng với thành công kinh tế của Việt Nam trong những năm vừa qua.
Và nhận định vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng tăng.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có chuyến công du tới Yerevan, Armenia từ năm 1900.
Và hai nước Việt Nam Armenia thì thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 19.
Vậy ông đánh giá như thế nào về quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước?
Tôi đánh giá cao quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Tôi hy vọng chuyến thăm này sẽ tạo bước ngoặt về chất trong quan hệ song phương.
Góp phần tăng cường hơn nữa hợp tác nhiều mặt Việt Nam Armenia.
Đáp ứng kỳ vọng của lãnh đạo và lợi ích của.
Nhân dân hai nước.
Quan hệ chính trị giữa hai nước chúng ta rất tốt.
Tuy nhiên, quan hệ kinh tế vẫn còn khiêm tốn.
Chúng ta có thể tăng cường song phương thông qua Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Bên cạnh đó, tháng 10 sắp tới tại thủ đô của Armenia sẽ tổ chức khóa họp lần thứ hai của Ủy ban Liên chính phủ.
Chúng tôi dự kiến đàm phán với Việt Nam về vấn đề tránh đánh thuế lần hai.
Chúng tôi cũng muốn thúc đẩy du lịch bằng cách đơn giản hóa thủ tục visa.
Với giáo dục, Việt Nam đang cải cách giáo dục rất mạnh.
Có rất nhiều người Việt Nam đã từng học tập tại Armenia.
Người Armenia rất nhớ những người dân Việt Nam, nhất là chuyến thăm của Hồ Chủ tịch vào năm một nghìn chín.
Đó là chuyến thăm lịch sử, tạo cơ sở nền tảng cho quan hệ hai nước.
Xin Thủ tướng có thể chia sẻ cụ thể hơn về tiềm năng hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Sau khi mà Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á-Âu chính thức có hiệu lực từ năm 2000.
Đây là một.
Hiệp định quan trọng, mở ra rất nhiều cơ hội thương mại, giúp một số mặt hàng được miễn thuế hoặc thuế rất thấp.
Tuy nhiên, khi Việt Nam ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thì Armenia chưa tham gia Liên minh Kinh tế Âu và không tham gia trực tiếp đàm phán với những nước thành viên.
Vì vậy hiện tại chúng tôi muốn đàm phán lại với Việt Nam.
Muốn thúc đẩy những mối quan tâm của Armenia được ưu tiên trong mối quan hệ song phương giữa hai nước.
Tôi nói ví dụ như nông sản, Việt Nam có thế mạnh trong lĩnh vực này.
Việt Nam xuất khẩu nông sản ra nước ngoài khá nhiều, Armenia cũng vậy, nhưng sản phẩm thì lại khác nhau.
Do vậy chúng ta hoàn toàn có thể hợp tác với nhau trong sản xuất sản phẩm nông sản.
Việt Nam ngày càng khẳng định được vị thế của mình ở khu vực Đông Nam Á cũng như là châu Á.
Vậy thì đất nước Armenia kỳ vọng như thế nào về mối quan hệ hợp tác với Việt Nam?
Chúng tôi rất ấn tượng về thành công kinh tế Việt Nam trong những năm vừa qua.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày càng tăng, Armenia ủng hộ Việt Nam trên trường quốc tế.
Và Việt Nam cũng như vậy, đóng góp vào hòa bình và ổn định trên thế giới.
Việt Nam với lịch sử của mình nỗ lực để đạt được sự tự do, yêu chuộng hòa bình.
Việt Nam đã được sự tôn trọng của bạn bè thế giới và Armenia cũng vậy.
Thông qua chuyến thăm này, tôi muốn bày tỏ sự tôn trọng của mình với đất nước Việt Nam và lãnh đạo Việt Nam.
Hy vọng rằng chuyến thăm này có thể thúc đẩy quan hệ hai nước tích cực hơn nữa.